Liên quan đến vụ cháy nhà khiến ba mẹ con tử vong vào chiều ngày 11 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra về hành vi vô ý làm chết người.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ các tình tiết của vụ án theo quy định của pháp luật.
Như đã đưa tin vào sáng ngày 13 tháng 8, hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra tại ngôi nhà kết hợp làm kho chứa đồ gia dụng trên đường Trần Quốc Thảo, phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm của gia đình anh Đặng Đình Hùng.
Vào thời điểm đó, chị Đặng Thị Hà cùng hai con đang ở trong nhà, bất ngờ ngọn lửa bùng phát kèm theo khói đen nghi ngút lan nhanh ra ngôi nhà và xung quanh.
Người dân phát hiện chi hô cứu nạn.
Nhận được tin báo, trên 100 cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện khẩn trương tới hiện trường phun nước dập lửa, tìm cách tiếp cận hiện trường, cứu các nạn nhân mắc kẹt bên trong.
Vụ cháy lớn đã khiến kết cấu ngôi nhà bị ảnh hưởng, nhiều vị trí bị đổ sập.
Lực lượng chức năng đã phải sử dụng chó nghiệp vụ tìm kiếm các nạn nhân mắc kẹt bên trong.
Đến gần 10 giờ ngày 14 tháng 8, lực lượng chức năng đã phát hiện thi thể ba mẹ con ở dưới của căn.